Dưới tác động của không khí lạnh yếu di chuyển từ lục địa Trung Quốc xuống.
Kết hợp với vùng hội tụ gió di chuyển từ khu vực Thượng Lào sang.
Từ chiều tối và đêm qua tới giờ, toàn bộ khu vực Bắc Bộ cũng như là các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Đã có mưa rào và rông mạnh.
Trong đêm nay và ngày mai, cùng với quá trình dịch chuyển từ Tây sang Đông của vùng hội tụ gió.
Mưa rông ở Bắc Bộ cũng như là khu vực Bắc Trung Bộ sẽ vẫn tiếp tục duy trì diện rộng.
Tuy nhiên cường độ sẽ có xu hướng giảm dần ở các tỉnh phía Tây nhưng tăng hơn tại các tỉnh phía Đông.
Dự báo khu vực các tỉnh vùng núi Đông Bắc cũng như là khu vực Bắc Trung Bộ.
Có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Riêng ở khu vực Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn, Quảng Ninh cũng như là xuống đến tận khu vực Thanh Hóa.
Có thể có mưa rất to kèm theo lốc, xét, mưa đá và gió giật mạnh nguy hiểm.
Vì thế người dân trên các khu vực cần hết sức lưu ý.
Ngày mai khi dạnh thấp dịch chuyển ra biển và suy yếu dần, Tây Bắc Bộ rất mưa, trời chuyển nắng trở lại.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ trở lại với ngưỡng là từ 27 cho đến hai mươi.
Còn ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, trưa vào chiều mai cũng hết mưa, trời hưởng nắng về chiều.
Và nền nhiệt ngày sẽ tăng lên mức 25 27 độ.
Với khu vực Trung và Nam Trung Bộ, trong buổi đêm và sáng sớm mai.
Chỉ có khu vực Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Trị là còn có nhiều mây.
Đến trưa chiều, một dọc các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho tới tận Bình Thuận phổ biến ít mưa, trời nắng.
Nhiệt độ tại các tỉnh Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi sẽ giao động trong khoảng là 27 cho đến 30 độ.
Trong khi đó, khu vực từ Bình Định trở vào cho đến Bình Thuận, mức nhiệt có cao hơn là 29 cho đến 31 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ đang trong thời kỳ cao điểm của mùa khô.
Vì thế trong đêm nay và ngày mai cả hai khu vực này đều có nắng từ sáng sớm cho đến chiều muộn.
Với nhiệt độ cao giao động trong khoảng là từ 31 cho tới 33 độ.
Riêng đối với khu vực miền Đông Nam Bộ vẫn còn cục bộ nắng nóng với mức nhiệt cao nhất trong ngày.
Có thể đạt ngưỡng là trên 35 độ.
Trên biển, dưới tác động của rãnh thấp.
Trong đời gió Tây trên cao, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào cũng như là rông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xuất hiện lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống còn 4 đến 10 km.
Trong khi đó, ở cả hai khu vực huyện đảo Hoàng Sa cũng như huyện đảo Trường Sa.
Gió cấp độ trung bình, sóng biển cả hai khu vực đều thấp dưới 2 mét, biển lặng và tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.